Cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai đã thông báo vừa có thêm một ổ dịch tả lợn châu Phi mới tại ấp Bình Ý, xã Tân Bình, huyện Vĩnh Cửu.
Đến thời điểm này, trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đã có 5 xã thuộc 3 huyện phát hiện dịch tả lợn châu Phi.
Tỉnh đã thành lập hơn 30 chốt kiểm dịch động vật liên ngành, hoạt động 24 trên 24 giờ.
Bảo đảm kiểm soát toàn bộ lợn lưu thông trên địa bàn.
Ban hành quyết định để hỗ trợ những hộ có lợn bị tiêu hủy do dịch bệnh tả lợn châu Phi.
Đồng Nai được xem là thủ phủ chăn nuôi lợn của cả nước.
Nhưng do ảnh hưởng dịch tả lợn châu Phi khiến đàn lợn trên địa bàn tỉnh đã giảm mạnh.
Thống kê của ngành Đồng Nai cho biết, từ cuối tháng 3 đến nay.
Tổng đàn lợn trên địa bàn tỉnh đã giảm từ mức 2,5 triệu con xuống còn khoảng 2 triệu con.